Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an huyện Đông Anh, Hà Nội cho biết.
Đơn vị vừa triệt phá thành công chuyên án mang bí số 172P, bắt quả tang hai đối tượng.
Gồm Phan Văn Nhuận sinh năm 1982, có hộ khẩu thường trú tại xã Bắc Hồng, Đông Anh.
Và Đinh Văn Hiệp sinh năm 1971, có hộ khẩu thường trú tại xã Minh Trí, huyện Sóc Sơn.
Cùng số lượng lớn ma túy trên đường vận chuyển.
Sau thời gian theo dõi và xác minh, ban chuyên án nắm được thông tin ngày 21 tháng 12 năm 2021, đối tượng Phan Văn Nhuận sẽ đi Mộc Châu, Sơn La để mua ma túy đá về phân phối trên địa bàn Hà Nội. Theo chân đối tượng, 18 giờ cùng ngày tại khu vực thôn Cấn Thượng, xã Cấn Hữu, huyện Quốc Oai, Hà Nội, ban chuyên án nhận thấy đây là thời điểm thích hợp nên dừng phương tiện ô tô biển kiểm soát 29A 68244 do Đinh Văn Hiệp điều khiển. Khám xét khẩn cấp trên phương tiện đã phát hiện số lượng lớn nghi ma túy đá. Ban chuyên án đã lập biên bản niêm phong tang.
đối tượng phan văn nhuận sẽ đi mộc châu sơn la để mua ma túy đá về phân phối trên địa bàn hà nội

Đổi cung đường trên đường đi và đường về. Sau khi đã xác lập chuyên án thì ban chỉ đạo chuyên án cũng như các thành viên trong ban chuyên án.

ban chuyên án đã lập biên bản niêm phong tăng vật và đưa cả hai đối tượng về trụ sở làm việc
tại cơ quan công an lực lượng chức năng đã giám định số vật chứng và có kết luận
tinh thể màu trắng bên trong mười túi ni lông đều là ma túy dạng metamphetamine tổng khối lượng chín ba trăm tám mươi năm mười bốn g